Trong phần tin quốc tế, Mỹ Hàn Quốc điện đàm về vấn đề Triều Tiên.
Anh đưa ra đề xuất pháp lý mới với EU.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 2, trong không khí xúc động.
Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí.
Nguyễn Phúc Thanh, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Theo nghi thức lễ tang cấp nhà nước tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ viếng được bắt đầu từ 8 giờ đến 11 giờ.
Sau đó là lễ truy điệu và lễ an táng tại nghĩa trang quê nhà.
Thôn Vĩnh Thượng, xã Khai Thái, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Mở đầu lễ viếng là đoàn gia quyến, thân nhân của nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Phúc Thanh đã vào viếng, xúc động thành kính dâng hương, dâng hoa.
Trước anh linh đồng chí.
Đó, Đoàn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam do Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng làm trưởng đoàn vào viếng.
Nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Phúc Thanh.
Ghi vào sổ tang, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng xúc động viết.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Nguyễn Phúc Thanh, người đã có nhiều công lao.
Đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Đặc biệt đối với Quân đội Nhân dân Việt Nam và hoạt động của Quốc hội.
Đồng chí mất đi, để lại cho chúng ta niềm tiếc thương vô hạn.
Và những tình cảm quý trọng, yêu mến.
Xin kính cẩn nghiêng mình trước anh linh đồng chí.
Xin vĩnh biệt đồng chí Nguyễn Phúc Thanh kính mến.
Xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến toàn thể gia đình.
Đoàn Chính phủ do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn, vào viếng và chia buồn.
Cùng gia quyến nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Phúc Thanh.
Đoàn Quốc hội do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn, vào viếng nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Phúc Thanh và chia buồn cùng gia quyến.
Đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Làm trưởng đoàn vào viếng và chia buồn cùng gia quyến.
Các đoàn đại biểu của Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Ban Dân vận Trung ương, Văn phòng Trung ương Đảng, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Ban Kinh tế Trung ương, Đoàn Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội cũng đã vào viếng nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Phúc Thanh.
Các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết.
Đã gửi vòng hoa viếng nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Phúc Thanh.
Đồng chí Nguyễn Phúc Thanh sinh ngày 25 tháng 6 năm 1900.
Quê quán xã Khai Thái, huyện Phú Xuyên, tỉnh Hà Tây, tham gia hoạt động cách mạng năm 1964.
Đồng chí là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 8.
Nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 10, khóa 11, đại biểu Quốc hội các khóa 10.
Trong suốt cuộc đời.
Ba mươi năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Đồng chí được Đảng, Nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tặng thưởng huân chương Hồ Chí Minh, huân chương chiến công hạng nhất.
Huy hiệu 50 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác.
Chương trình tiếp tục với những tin tức khác.
Nhận lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống nước Cộng hòa Argentina Mauricio Macri và phu nhân.
Thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 2 năm 2020.
Đây là chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên của ông Mauricio Macri trên cương vị là Tổng thống Argentina.
Chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng trong quan hệ giữa hai nước.
Đặc biệt là khi hai nước vừa kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2000.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Đã chủ trì lễ đón chính thức Tổng thống Mauricio Macri và phu nhân.
kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày hai mươi năm tháng mười năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Hai nước đã thiết lập nhiều cơ chế và thỏa thuận để thúc đẩy hợp tác nhiều mặt.
Gần đây hai nước đã khôi phục lại hoạt động của Ủy ban Hợp tác Liên Chính phủ.
Thành lập từ năm 1999 và tiến hành các khóa họp.
Cho tới nay hai bên đã ký kết nhiều hiệp định thỏa thuận hợp tác.
Như khuyến khích và bảo hộ đầu tư, hợp tác kinh tế thương mại.
Hợp tác công và nông nghiệp, hợp tác thú y, tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao.
Hợp tác khoa học công nghệ, hợp tác hai ngành thanh tra, hợp tác thể thao.
Hợp tác văn hóa giáo dục, hợp tác sử dụng năng lượng hạt nhân vào mục đích hòa bình.
Tuyên bố chung cấp cao, hiệp định cấp chính phủ về hợp tác năng lượng.
Bản ghi nhớ hợp tác giữa hai bộ ngoại giao về đàm phán kinh tế thương mại.
Và chương trình hợp tác văn hóa giai đoạn 2010-2012 giữa hai bộ văn hóa.
Hiệp định khung về hợp tác kỹ thuật, bản ghi nhớ về hợp tác pháp y.
Giữa nhóm nhân chủng học pháp y Argentina và Viện Pháp y Quốc gia Việt Nam.
Trong những năm gần đây, quan hệ hai nước ngày càng được củng cố và phát triển.
Đặc biệt trong lĩnh vực thương mại.
Việt Nam là một trong những bạn hàng thương mại hàng đầu của Argentina ở châu Á.
Cụ thể, kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Argentina năm 2018.
Đạt 2,9 tỷ usd, cao nhất trong các nước Đông Nam Á.
Kết quả này đã đưa Argentina trở thành đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam.
Ở khu vực Mỹ Latin. Và.
Ngược lại, Việt Nam là thị trường nhập khẩu lớn thứ năm của Argentina trên phạm vi toàn cầu.
Hai nước đang nỗ lực nhằm đưa trao đổi thương mại song phương.
Lên mức 5 tỷ usd trong thời gian tới.
Hiện nay, Argentina có 4 dự án đầu tư, đứng thứ 106 trên 129 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư vào Việt Nam.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng thống nước Cộng hòa Argentina Mauricio Macri.
Là bằng chứng sinh động về tầm quan trọng của Việt Nam.
Trong chính sách đối ngoại của Argentina đối với châu Á nói chung và Đông Nam Á nói riêng.
Nhất là sau khi Argentina vừa ký hiệp ước thân thiện và hợp tác với ASEAN vào đầu tháng 8 năm 2018.
Đây cũng là cơ hội có ý nghĩa quan trọng trong việc tăng cường hợp tác, đầu tư, thương mại giữa hai nước.
Mong muốn làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đối tác mang tầm chiến lược giữa Việt Nam và Argentina.
Sáng nay, ngày 20 tháng 2, tại Báo Nhân dân đã diễn ra lễ kỷ niệm 30 năm Ngày Báo Nhân dân cuối tuần.
Ra số đầu tiên và đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Đây là phần thưởng ghi nhận đánh dấu chặng đường phát triển của Nhân dân cuối tuần.
Và đặt ra những nhiệm vụ mới lớn lao hơn trong định hướng phát triển của tờ báo trong giai đoạn tới.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương, các đồng chí lãnh đạo báo Nhân dân qua các thời kỳ.
Là ấn phẩm cuối tuần đầu tiên của làng báo chí cách mạng Việt Nam trong suốt 30 năm phát triển.
Nhân Dân Cuối Tuần luôn kiên định với tiêu chí, tôn chỉ của một ấn phẩm báo Đảng.
Đi đôi với linh hoạt và nhạy bén điều chỉnh, cải tiến phương thức tuyên truyền.
Để không ngừng hoàn thiện, định hướng phát triển, tạo dựng bản sắc, khẳng định bản lĩnh.
Cùng hướng đi đúng đắn hiệu quả.
Tính đến nay, Nhân dân cuối tuần đã có hơn 1.564 số báo đến tay bạn đọc.
Với số lượng phát hành gần 100.000 tờ một kỳ, mỗi số báo luôn cố gắng nắm bắt chính xác những đòi hỏi từ cuộc sống.
Bám sát những vấn đề mới của báo chí hiện đại.
Nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội được thể hiện sâu sắc, phong phú qua các thể loại chuyên luận.
Phóng sự, điều tra phản ánh, tư liệu, thơ văn.
Ghi nhận những thành tựu nổi bật trong 30 năm xây dựng, phát triển.
Tại lễ kỷ niệm 30 năm Ngày báo Nhân dân cuối tuần ra số đầu.
Những người làm báo Nhân dân cuối tuần nói riêng, báo Nhân dân nói chung.
Đã vinh dự đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ vì những thành tích xuất sắc trong hoạt động báo chí.
Những bước phát triển ấy vừa là niềm tự hào, vừa đặt ra trách nhiệm nặng nề.
Cho các thế hệ người làm báo kế tiếp trên hành trình phát triển của mình.
2, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tham dự hội nghị tổng kết công tác cải cách hành chính tp Hcm năm 2018.
Triển khai kế hoạch năm 2019, tổng kết đợt thi đua sáng kiến cải cách hành chính.
Và phát động đăng ký thi đua cải cách hành chính năm 2015.
Một trong những điểm nhấn về cải cách hành chính tại Thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Là triển khai mô hình thư xin lỗi.
Đây là hình thức văn minh, giải pháp quyết liệt để thúc đẩy cải cách hành chính.
Cơ quan chức năng phải gửi thư xin lỗi và giải thích lý do trễ hạn.
Và cam kết cụ thể thời gian hoàn thành.
Người dân sẵn sàng thông cảm, chia sẻ nếu cơ quan chức năng minh bạch thông tin.
Có lý do chính đáng.
Thư xin lỗi đó là một cái hình thức để nâng cao cái chất lượng phục vụ nhân dân của chính quyền.
Qua cái thư xin lỗi thì một mặt là lãnh đạo của chính quyền.
Là nhận thức được những cái việc mình làm chưa tốt đối với việc phục vụ nhân dân.
Thứ hai là cũng đánh giá được một phần nào cái năng lực của cán bộ.

Khi tiếp xúc với người dân và giải quyết các nhu cầu chính đáng của người dân.
Trong năm 2018, các cơ quan đơn vị đẩy mạnh thực hiện cơ chế một cửa.
Một cửa liên thông tạo sự chuyển biến tích cực, hiệu quả trong công tác giải quyết.
Thủ tục hành chính cho cá nhân, tổ chức theo hướng công khai, minh bạch, thuận lợi.
Thành phố tiếp tục quan tâm chỉ đạo các cấp, các ngành đẩy mạnh công tác công khai.
Minh bạch trong giải quyết thủ tục hành chính, trọng tâm là các lĩnh vực đầu tư.
Xây dựng quy hoạch đất đai để rút ngắn thời gian giải quyết, tiết kiệm chi phí.
Thành phố ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của cơ quan hành chính.
Cũng như phục vụ người dân và doanh nghiệp, xây dựng và triển khai chính quyền điện tử.
Và triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong cơ quan nhà nước.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Năm 2019, thành phố xác định là năm đột phá về cải cách hành chính.
Do đó, cải cách hành chính phải làm triệt để, đồng bộ, tăng tốc.
Cụ thể, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố vào cuộc cải cách hành chính.
Thi đua và có chỉ tiêu một số thủ tục giải quyết có thời hạn.
Đồng thời, 100% sở ngành, quận, huyện, phường, xã, thị trấn triển khai việc đánh giá sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp.
Quận huyện, phường, xã triển khai hệ thống tiếp nhận ý kiến người dân trực tuyến.
Thông qua điện thoại thông minh để xử lý những tồn tại, hạn chế.
Cùng với đó, thực hiện việc kết nối quận huyện, phường, xã để giao ban trực tuyến.
Thực hiện kết nối camera ở các điểm nhạy cảm của quận, huyện, phường, xã để giám sát.
Mặt khác, nâng tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 toàn thành phố.
Từ 21% lên 30 đến 40%, mở rộng dịch vụ cho người dân qua mạng.
Cải cách hành chính phải làm triệt để, đồng bộ và tăng tốc.
Phải làm triệt để hơn, đồng bộ hơn và tăng tốc.
Là các quận huyện sở ngành vào cuộc rồi.
Năm nay văn phòng Ủy ban cũng vào cuộc cải cách hành chính thi đua.
Và có cái chỉ tiêu.
Một số thủ tục giải quyết có thời hạn.
Việc đánh giá hài lòng là 100% quận huyện phường xã sở ngành triển khai cái này.
Là 100% quận huyện triển khai hệ thống tiếp nhận ý kiến người dân.
Nâng cái tỷ lệ dịch vụ công mức 3, mức 4 toàn thành phố từ 21% hướng tới là 30.
Thì tôi thấy là 5 nội dung đó đều đang làm cả nhưng phải làm quyết liệt hơn.
Tại buổi lễ, thủ trưởng 29 sở ban ngành và Chủ tịch Ủy ban nhân dân 24 quận huyện.
Ký cam kết quyết tâm thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ cải cách hành chính năm 2019.
Dịp này, Ủy ban nhân dân thành phố tặng bằng khen cho 37 đơn vị đạt thành tích.
Trong thực hiện công tác cải cách hành chính năm 2015.
Trường chất lượng cao được tự chủ tài chính là một chủ trương rất mới.
Được đánh giá là một bước đột phá của giáo dục thủ đô, qua đó góp phần nâng cao chất lượng giáo dục.
Làm giảm ngân sách của nhà nước đầu tư cho các dịch vụ giáo dục chất lượng cao.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tham quan mô hình hoạt động của ngôi.
Đầu tiên được công nhận là trường chất lượng cao tự chủ tài chính của Hà Nội.
Trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú.
Là ngôi trường đầu tiên của Hà Nội được công nhận là trường chất lượng cao tự chủ tài chính.
Trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú luôn phát triển và nâng cao chất lượng dạy và học.
Từ quỹ học phí, không hề được cấp ngân sách của nhà nước.
Phụ huynh học sinh tin tưởng và sẵn sàng nộp học phí cho con khi trường có chất lượng tốt.
Vậy nên cơ sở vật chất và trang thiết bị học tập của nhà trường luôn được đầu tư khang trang.
Bảo đảm chất lượng. Bên cạnh đó, nhà trường cũng không ngừng đổi mới công tác dạy và học.
Để đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của khoa học công nghệ và của xã hội. Cái chất lượng giáo dục của nhà trường ấy buộc phải được xã hội công nhận, phụ huynh ghi nhận, học sinh tin tưởng thì nhà trường mới có thể tồn tại và phát triển được. Tất nhiên nhà trường nào thì
Cũng lo lắng về cái chất lượng giáo dục của mình, nhưng với trường tự chủ tài chính thì cái sự lo lắng này cao hơn rất nhiều. Thế thì nhà trường tất cả các nguồn thu chi, chi lương, chi thường xuyên thì đều dựa vào cái nguồn học phí. Cùng với đó, trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú có đội ngũ giáo viên đạt trình độ đào tạo.
Trên chuẩn với tỷ lệ hơn 86%, số giáo viên đạt giáo viên dạy giỏi cấp thành phố là 42.
Do đặc điểm của mô hình nhà trường tự chủ toàn phần về tài chính.
Nên mỗi giáo viên thực sự tự trả lương cho mình thông qua chất lượng, hiệu quả giáo dục.
mức lương xếp theo nội dung của trường trung học phổ thông phan huy chú
Lực của giáo viên, trong đó có tham chiếu sâu ý kiến của toàn thể học sinh.
Khi đến với Phan Huy Chú Đống Đa, người giáo viên chỉ cần làm một nhiệm vụ duy nhất thôi.
Đó là anh phải đảm bảo về chất lượng dạy học và tâm huyết với nghề.
Còn lại những cái vấn đề khác anh không cần phải để ý đến.
Bởi vì đã có một sự đảm bảo rất là chắc chắn của ban giám hiệu về thu nhập.
Cũng như về cái sự tạo điều kiện cho cái công tác giảng dạy của anh.
Và hoàn toàn người giáo viên có thể chuyên tâm.
Trong công tác làm nghề và chúng tôi cảm thấy rằng rất là tin tưởng.
Vào cái con đường và sự phát triển của nhà trường cho sự nghiệp giáo dục chung của đất nước.
Định hướng xây dựng mô hình trường chất lượng cao tự chủ tài chính.
Là chủ trương đúng đắn, phù hợp với xu thế phát triển chung của thế giới.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai đối với các trường chất lượng cao.
Vẫn tồn tại những khó khăn chung.
Đó là nghị quyết 14 quy định khi trường chất lượng cao được tự chủ chi thường xuyên.
Sẽ được tự chủ về nhân sự, nhưng hiện nay chưa có hướng dẫn đối với nhà trường.
Tự chủ nhân sự là nhà nước giao cho trường bộ khung về công tác quản lý.
Có như thế, tự chủ chi thường xuyên gắn với tự chủ nhân sự mới thực sự hiệu quả.
Ngày 19 tháng 2 tại thủ đô Phnom Penh, công ty Viettel Cambodia đã tổ chức lễ kỷ niệm.
10 năm kinh doanh viễn thông tại Campuchia.
Đến dự buổi lễ có Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng Campuchia Tea Banh.
Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh.
Chủ tịch Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel Lê Đăng Dũng.
Cùng nhiều khách mời Campuchia và Việt Nam. Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Lê Đăng Dũng cho biết.
Đôi giày, dép xen lẫn vào nhau.
Dụng cụ chế biến, nơi xào nấu thì dường như chưa bao giờ được tẩy rửa.
Khi đến tay người tiêu dùng thì sản phẩm trông rất bắt mắt.
Thế nhưng, nếu biết nó được chế biến như thế nào, hẳn nhiều người sẽ phải quan ngại.
Thực phẩm khô thường là đặc sản được du khách rất ưa chuộng mỗi khi đến với thành phố biển.
Nếu không ý thức giữ gìn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Về lâu dài sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến thương hiệu sản phẩm của địa phương.
Người tiêu dùng quay lưng, bán chẳng ai mua.
Thực hiện chương trình phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn.
Trong năm nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai các phương án thu gom cách ngày.
Đối với rác thải hữu cơ và các loại rác thải còn lại.
Theo đó, các quận huyện trong năm 2019 sẽ triển khai phương án thu gom cách ngày.
Theo hướng thu gom chất thải hữu cơ vào các ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu.
Chủ nhật hàng tuần và gom chất thải còn lại vào các ngày 3, 5, 7 hàng tuần.
Tùy vào khối lượng thực tế phát sinh của hai nhóm chất thải mà các quận huyện.
Có thể điều chỉnh tăng hoặc giảm số ngày thu gom trong tuần cho phù hợp.
Thông báo đến từng hộ gia đình, chủ nguồn thải về khung giờ.
Và số ngày thu gom của hai nhóm chất thải.
Trường hợp hộ gia đình có nhu cầu tổ chức thu gom hàng ngày.
Khác với quy định của địa phương thì trả thêm chi phí theo giá thỏa thuận.
Nhưng không vượt quá 2 lần giá thu gom, vận chuyển do quận huyện ban hành.
Sáng ngày 20 tháng 2, tại 18 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Quảng Nam.
Đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm hai nghìn hai mươi.
Năm nay, tỉnh Quảng Nam giao 2.400 thanh niên lên đường nhập ngũ làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Năm 2019, toàn tỉnh Quảng Nam tiếp tục thực hiện tốt công tác tuyển quân.
Bảo đảm số lượng và chất lượng, làm tròn khâu tuyển người nào chắc người đó.
Hoàn thành 100% chỉ tiêu trên giao.
Năm nay, tỉnh Quảng Nam tiến hành giao 2.400 thanh niên nhập ngũ cho các đơn vị nhận quân.
Gồm quân đoàn 3, quân chủng phòng không không quân, quân chủng hải quân, cảnh sát biển.
Các đơn vị thuộc quân khu 5, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Và Trung đoàn 885 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam cho biết, thanh niên nhập ngũ năm nay đạt chất lượng cao.
Trong đó thanh niên đạt sức khỏe loại 1 và loại 2 gần 1.200 thanh niên.
Có 230 thanh niên trình độ đại học, cao đẳng và trung cấp.
Có 13 thanh niên nhập ngũ là đảng viên, 5 thanh niên là công nhân viên chức.
Và 2.071 thanh niên có tuổi đời từ 18 đến 22 tuổi.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức lễ khai mạc những ngày phim y tế Việt Nam 2019.
Đây là một trong những hoạt động nhân dịp.
Kỷ niệm 64 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Chương trình Những ngày phim y tế Việt Nam 2019 sẽ diễn ra từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 2 năm 2019.
Với các hoạt động chính bao gồm triển lãm ảnh, tư liệu phim nhằm khái quát hình ảnh.
Nội dung của 10 bộ phim xuất sắc và trình chiếu 10 bộ phim đó trong 5 ngày liên tiếp.
Từ ngày 20 cho đến 24 tháng 2 năm 2019 tại Bộ Y tế, hãng phim tài liệu và Khoa học Trung ương.
Trường Đại học Y Hà Nội và Trường Đại học Y tế Cộng đồng.
Những thước phim đã ghi lại một phần những hoạt động của ngành.
Y tế từ năm 1970 cho đến nay và tôn vinh các tấm gương tiêu biểu đã hy sinh thầm lặng.
Vì sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Với chủ đề Hướng về biên cương Tổ quốc, vào tối ngày 19 tháng 2, tức rằm tháng Giêng.
Tại di tích quốc gia đặc biệt Tháp Nhạn bên bờ sông Ba, tỉnh Phú Yên.
Đã tổ chức hội thơ Nguyên Tiêu truyền thống.
Thu hút hàng nghìn người dân và du khách về thưởng thức.
Cùng ngày, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Lâm Đồng cũng đã tổ chức.
Ngày thơ Việt Nam lần thứ 17 với sự tham gia của đông đảo văn nghệ sĩ.
Công chúng yêu thơ trên địa bàn tỉnh.
Đến với Hội thơ Nguyên Tiêu tỉnh Phú Yên lần thứ 39, Xuân Kỷ Hợi 2019.
Ban tổ chức đã nhận được gần 330 bài thơ của các tác giả ở ba miền Bắc, Trung, Nam gửi về.
Qua đó chọn 70 bài thơ đưa vào tập thơ Nguyên Tiêu năm 2019.
Đề tài xuyên suốt tại Hội thơ Nguyên Tiêu Phú Yên hàng năm là ca ngợi Đảng, mùa xuân, quê hương và đất nước.
Năm nay, nhiều nhà thơ còn tâm huyết với đề tài truyền thống cách mạng về biên cương biển đảo.
Ban tổ chức đã chọn 20 tác phẩm để đọc, ngâm trong đêm thơ Nguyên Tiêu.
Ngày 19 tháng 2, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức Ngày thơ Việt Nam lần thứ 17.
Với sự tham gia của đông đảo văn nghệ sĩ, công chúng yêu thơ trên địa bàn tỉnh.
Ngày thơ là dịp.
Để các văn nghệ sĩ cùng nhau giao lưu, ngâm đọc các tác phẩm ca ngợi Đảng Quang Vinh.
Bác Hồ vĩ đại, mùa xuân, tình yêu quê hương đất nước.
Các tác phẩm với những câu thơ chan chứa tình đời, tình người đã để lại cho người yêu thơ cảm xúc lắng đọng khó phai.
Cùng với những vần thơ sâu lắng là các tiết mục ca mối nhạc do đoàn ca mối nhạc tỉnh Lâm Đồng biểu diễn.
Đã làm cho ngày thơ thêm sống động.
Hàng năm vào rằm tháng Giêng, người dân tín ngưỡng ở khắp nơi.
Đặc biệt là cộng đồng người Hoa cùng nhau về Phước Thắng Cung, xã Đại An, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Để cầu an, sức khỏe cho gia đình trong những ngày đầu năm mới và xem hội Nguyên Tiêu.
Nguyên tiêu tháng hội diễn ra từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 1 âm lịch hàng năm.
Tại Phước Thắng Cung, xã Đại An, thu hút đông đảo bà con người Hoa ở Đại An.
Cùng các huyện trong tỉnh và các tỉnh lân cận như Vĩnh Long, Sóc Trăng, Đồng Tháp về tham dự.
Lễ hội được chính thức bắt đầu lúc 12 giờ trưa ngày rằm với.
Lễ hội không chỉ lưu giữ những nét sinh hoạt văn hóa độc đáo của người Hoa tỉnh Trà Vinh.
Mà còn giúp phát huy, gìn giữ, giao lưu văn hóa giữa cộng đồng ba dân tộc trên địa bàn.
Góp phần tô đậm thêm nét đẹp văn hóa truyền thống.
Làm đa dạng phong phú nền văn hóa Việt Nam trong xây dựng phát triển.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Mỹ Hàn Quốc điện đàm về vấn đề Triều Tiên.
Anh đưa ra đề xuất pháp lý mới với EU.
Thưa quý vị, ngày 19 tháng 2, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và người đồng cấp Mỹ Donald Trump.
Đã có cuộc điện đàm thảo luận về cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên sắp tới sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Trong cuộc điện đàm, Tổng thống Moon Jae-in đã hoan nghênh nỗ lực của người đồng cấp Mỹ.
Trong việc thúc đẩy phi hạt nhân hóa Triều Tiên đã mang đến nhiều điều mà những người tiền nhiệm chưa thể làm được.
Ông Moon Jae-in khẳng định Hàn Quốc sẵn sàng đóng vai trò trong việc nối lại hợp tác kinh tế với.
Triều Tiên nếu điều này giúp đẩy nhanh tiến trình phi hạt nhân hóa Triều Tiên.
Về phần mình, Tổng thống Donald Trump đã thông báo về công tác chuẩn bị cho cuộc gặp với nhà lãnh đạo.
Triều Tiên tại Hà Nội và hy vọng cuộc gặp thượng đỉnh sắp tới sẽ đạt được những tiến triển tốt đẹp.
Bên cạnh đó, Tổng thống Donald Trump cũng khẳng định quan hệ liên minh Mỹ-Hàn Quốc đang trở nên vững.
Mạnh hơn bao giờ hết. Hiện cả Mỹ và Triều Tiên đang nỗ lực chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh lần.
Thứ hai, dự kiến diễn ra tại Hà Nội vào ngày 27, 28 tháng 2 tới. Cuộc gặp được kỳ vọng sẽ cụ thể hóa.
Cam kết mà hai nhà lãnh đạo đã nhất trí trong cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên tại Singapore nhằm mục.
Tiêu phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên. Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Bernie Sanders của
Bang Vermont đã chính thức tuyên bố ra tranh cử chức Tổng thống Mỹ trong cuộc bầu cử vào năm 2020.
Ông Sanders là chính trị gia mới nhất tuyên bố tham gia cuộc chạy đua vào Nhà Trắng và được.
Đánh giá là một trong những gương mặt tiềm năng có thể cạnh tranh với ông Donald Trump trong cuộc.
Bầu cử sắp tới. Ông Bernie Sanders, 77 tuổi, đã xác định kế hoạch tiến hành chiến dịch vận động.
Tranh cử, trong đó cam kết đưa giá trị mà mọi người dân ở Vermont tự hào lan tỏa trên khắp nước Mỹ.
Đó là niềm tin vào công lý, vào cộng đồng, vào nền tảng chính trị. Hồi năm 2016, Thượng nghị sĩ.
Sanders từng cạnh tranh với cựu Ngoại trưởng Mỹ Hillary Clinton để giành vị trí ứng cử viên của.
Đảng Dân Chủ tranh chức tổng thống. Dù thất bại, song ông Sanders đã thu hút được sự ủng hộ của đông.
Đảo cử tri trẻ tuổi ở thời điểm đó khi kêu gọi xây dựng hệ thống chăm sóc sức khỏe toàn cầu.
Đề xuất mức lương tối thiểu 15 đô la một giờ và miễn học phí các trường đại học công lập.
Tuy nhiên, để có thể đối đầu với đương kim Tổng thống Donald Trump, ông Sanders cần phải vượt.
Qua các ứng cử viên khác, trong đó có hai nữ thượng nghị sĩ Elizabeth Warren và Kamala Harris.
Để trở thành đại diện của Đảng Dân Chủ ra tranh cử chức tổng thống.
Vào tối ngày 19 tháng 2 theo giờ địa phương, hàng nghìn người dân thủ đô Paris cùng nhiều bộ trưởng.
Nghị sĩ và đại diện các đảng phái chính trị đã tham gia một cuộc meeting tại quảng trường Cộng Hòa.
Để phản đối chủ nghĩa bài Do Thái đang có xu hướng gia tăng thời gian gần đây tại Pháp.
Trong phát biểu của mình, Thủ tướng Edouard Philippe đã tái khẳng định quyết tâm đấu tranh.
Chống chủ nghĩa bài Do Thái.
Bao gồm cả công tác lập pháp. Theo ông, một cuộc mít tinh để phản đối là chưa đủ nhưng cần.
Thiết và sẽ phải được củng cố thông qua luật pháp để thực hiện các biện pháp trừng phạt nghiêm khắc.
Tất cả những đối tượng có thái độ thù địch và phân biệt đối xử. Trước đó, Tổng thống Emmanuel Macron.
Cùng các chủ tịch Hạ viện và Thượng viện đã đến đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm Shoah.
Nơi vinh danh hàng chục nghìn nạn nhân là người Do Thái. Phong trào xuống đường phản đối chủ nghĩa.
Bài Do Thái cũng diễn ra tại nhiều thành phố lớn của Pháp như Marseille và Strasbourg.
Đức và Pháp vừa nhất trí về chính sách công nghiệp mới của châu Âu nhằm hỗ trợ những công.
Ty trong khu vực nhằm cạnh tranh với các đối thủ bên ngoài. Đây là nội dung đề xuất chung được đưa.
Ra sau cuộc hội đàm giữa Bộ trưởng Kinh tế hai nước tại Berlin. Phát biểu sau cuộc gặp với người.
Đồng cấp Đức Peter Altmaier, Bộ trưởng Kinh tế Pháp Bruno Le Maire cho biết hai bên đã xác định.
Chiến lược công nghiệp cho châu Âu và dự kiến sẽ trình đề xuất này lên các đối tác châu lục. Theo.
Đó, Pháp và Đức sẽ thúc đẩy đầu tư vào các chương trình sáng tạo, cải cách nguyên tắc cạnh tranh.
Và thiết lập cơ chế bảo hộ công nghệ được phát triển trong khu vực. Hai bên cũng đề xuất trao.
Cho Hội đồng châu Âu quyền phủ quyết một số quyết định chống độc quyền của Ủy ban châu Âu trong một.
Số trường hợp nhất định. Đề xuất chung cũng cho rằng nên sửa đổi các quy định sáp nhập hiện hành.
Nhằm nâng cao tính cạnh tranh của các công ty châu Âu từ cấp độ châu lục lên toàn cầu. Es gehört zu deutsch-französischen Gemeinschaftsprojekten.
Cũng trong ngày 19 tháng 2, Bộ trưởng phụ trách vấn đề Brexit của Anh Stephen Barclay cho biết.
London sẽ đưa ra những đề xuất về luật pháp mới với EU trong ngày 20 tháng 2 với hy vọng.
Đạt được một thỏa thuận với Bruxelles. Theo đó, những đề xuất này do Tổng
Trưởng lý Jeffrey Cox đưa ra sau khi thỏa thuận trước đó của Thủ tướng Theresa May đã không nhận.
Được sự ủng hộ của Hạ viện, chủ yếu do quan ngại về điều khoản chốt chặn cuối trong vấn đề biên giới với.
Ireland. Các cuộc họp kỹ thuật về những đề xuất này sẽ diễn ra với Ủy ban châu Âu trong những ngày tới.
Cũng theo Bộ trưởng Barclay, trong khi ưu tiên của chính phủ Anh là đạt được một thỏa thuận với EU.
Song vấn đề pháp lý về quan hệ giữa hai bên vẫn ở trong kịch bản không thỏa thuận.
Do Hạ viện Anh không ủng hộ một số sửa đổi để loại trừ vấn đề này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm
Ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.